Tại Đại học Văn hóa Hà Nội đã diễn ra hoạt động văn hóa đặc sắc với tên gọi Tết Mông xuống phố.
Đây là hoạt động được tổ chức nhằm chào đón năm mới Mậu Tuất 2018.
Chương trình cũng là cơ hội để những người tham gia có thể tìm hiểu về văn hóa dân tộc thiểu số.
Và cảm nhận không khí sum vầy năm mới đang đến rất gần.
Không có điều kiện đặt chân đến những nơi xa xôi.
Người dân Hà Nội vẫn có cơ hội cảm nhận không khí Tết vùng cao ngay giữa thủ đô.
Tết Mông xuống phố tái hiện lại phần hội trong phong tục Tết cổ truyền của người Mông.
Những tiết mục dân ca dân vũ đặc sắc của đồng bào dân tộc Mông.
Được biểu diễn bởi chính các bạn sinh viên người Mông đến từ các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã mang đến một không khí lễ hội thực sự cho những người tham gia.
Tết của người Mông thì vừa là cơ hội để mọi người đến gặp nhau giao lưu.
Lại vừa cơ hội để các bạn thanh niên học hỏi về thực hành văn hóa lý lẽ của người Mông.
Vì thế nên là khi tổ chức sự kiện này, chúng tôi vừa tổ chức để cho các bạn người Mông có sân chơi với nhau đã.
Đấy là điều quan trọng nhất, và bên cạnh đấy phải truyền như nào đấy.
Đẩy được cái thông điệp cùng học hỏi về văn hóa, thảo luận về những lý thuyết, về những cái lý lẽ của người Mông ngày nay.
Ngoài việc được thưởng thức những tác phẩm văn nghệ và những phong tục ngày Tết của người Mông.
Mọi người còn được tham gia vào những trò chơi truyền thống như trò đánh yến, ném pao, đẩy gậy.
Trong khuôn viên trường Đại học Văn hóa Hà Nội, những bộ trang phục truyền thống của người Mông.
Được dịp khoe dáng rực rỡ, thu hút sự chú ý của những người tham gia.

Cái nó đậm bản sắc dân tộc và nó rất là hay. Cảm xúc của em là như kiểu là được về với gia đình ấy ạ. Cảm thấy phấn khởi và cảm thấy rất là vui. Cái hoạt động này rất thú vị bởi vì là nó đem lại rất nhiều cảm xúc cho những người từ những nơi khác đến.
Vì là chưa bao giờ tham gia một cái hoạt động mà nó lớn như thế này.
Hơn nữa là cái mà tôi cảm thấy ấn tượng nhất về cái văn hóa hay là cái đặc sắc của dân tộc Mông đó là về trang phục.
Bởi vì trang phục của người dân tộc Mông rất đa dạng và rất là nhiều màu sắc.
Giữa trong lòng thủ đô này mà có một cái chương trình Tết như thế này thì sẽ gợi lại cái cảm giác mà rất.
Bản thân tôi cũng như tất cả mọi người rất là háo hức để.
Với thông điệp kéo không méo, chương trình Tết Mông xuống phố tạo cơ hội cho các bạn trẻ tìm hiểu về các nét văn hóa truyền thống.
Đồng thời muốn nhấn mạnh về việc giữ gìn bản sắc dân tộc trong bối cảnh hội nhập đa văn hóa.